Ngày 26 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng, Ủy ban Phong trào Quốc tế ngữ châu Á Châu Đại Dương phối hợp với Hội Quốc tế ngữ Việt Nam tổ chức Đại hội Quốc tế ngữ châu Á Châu Đại Dương lần thứ 9.
Đại hội thu hút gần 300 đại biểu là các nhà quốc tế ngữ đến từ 20 quốc gia trên thế giới.
Với chủ đề Quốc tế ngữ và sự đa dạng văn hóa ở châu Á và châu Đại Dương, đại hội lần này tập trung vào hội thảo chuyên đề, các hoạt động giới thiệu về giáo dục.
Nghiên cứu, hợp tác, hỗ trợ phong trào, giao lưu văn hóa nghệ thuật, cũng như trao đổi nghiên cứu hợp tác, nhằm tìm ra những phương cách để cùng phát triển hơn nữa tiếng quốc tế ngữ.
Đây là lần thứ hai Việt Nam được lựa chọn đăng cai tổ chức Đại hội Quốc tế ngữ châu Á, châu Đại Dương lần thứ 9, kể từ lần tổ chức thành công AK9 tại Hà Nội vào năm 1997.
Đại hội diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 4.